các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay
Dấu hiệu bệnh suy thận ở người cao tuổi sẽ giúp cho người bệnh chủ động hơn trong quá trình điều trị. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, ở người cao tuổi thì căn bệnh suy thận là một trong những căn bệnh hay gặp.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là nguyên nhân vì sao dẫn đến tình trạng của bệnh ạ?
Bình thường thì khi một người khỏe mạnh ấy, thì sau 40 tuổi cái chức năng thận nó vẫn tự giảm đi.
Mỗi một năm nó sẽ giảm đi 0,75 ml một phút.
Vì vậy nên là trung bình một người thì mức lọc cầu thận nó sẽ khoảng 120 ml phút.
Nếu một người sống đến 70 tuổi thì mức lọc cầu thận sẽ giảm đi là 30 ml phút.
Tức là đã mất 1/4 cái khả năng của thận. Thế và.
Đặc biệt là có những cái nghiên cứu thì người ta thấy là ở cái người cao tuổi thì cái nguy cơ mà suy thận cấp nó cao hơn nhiều so với lại người trẻ tuổi.
Vì vậy nên mình phải chú ý những cái vấn đề này.
Nếu một người một hôm đột ngột thấy có phù này hoặc là đi tiểu ít dưới 500 ml một ngày.
Hoặc là có những cái tăng huyết áp.
Mà khó kiểm soát, không lý giải được thì lúc đấy phải nghĩ tới liệu có suy thận hay không và phải đi khám ngay.
Một trong những yếu tố dẫn đến căn bệnh suy thận ở người cao tuổi đó là căn bệnh cao huyết áp cũng như là tiểu đường.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là chúng ta sẽ cần phải quản lý bệnh hai căn bệnh này như thế nào để có thể phòng tránh được suy thận mãn tính ở người cao tuổi?
Tăng huyết áp và tiểu đường là một trong những nguyên nhân có thể dẫn tới suy thận mạn tính.
Việc điều trị các cái bệnh này thì nên là bệnh nhân đi khám thường xuyên.
Điều trị theo đơn của bác sĩ, tuyệt đối không tự ý dùng thuốc giống người nọ người kia.
Và bệnh nhân ở nhà thì có thể theo dõi các chỉ số huyết áp, chỉ số đường huyết, ghi chép lại để đưa cung cấp cho bác sĩ trong những lần khám sau.
Để bác sĩ dựa trên những con số đó sẽ đưa ra được những cái điều trị tối ưu cho bệnh nhân.
Vừa rồi bác sĩ có chia sẻ rằng là đối với mỗi cá thể, đối với mỗi người thì chúng ta sẽ có những cái phương pháp điều trị căn bệnh suy thận riêng.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn là hiện nay chúng ta có những cái phương pháp điều trị căn bệnh suy thận ở người cao tuổi như thế nào?
Để điều trị suy thận ở người cao tuổi thì đầu tiên mình phải biết những cái nhóm nguyên nhân mà hay gây suy thận ở người cao tuổi.
Thứ nhất là những cái bệnh lý nền như mình vừa nói là tăng huyết áp, đái đường.
Thì những cái bệnh này nó sẽ gây ra tăng cái áp lực lọc ở cầu thận lâu dài dẫn đến suy thận.
Hoặc những bệnh lý nền như là bệnh gút có thể gây viêm thận kẽ lâu dài, nếu điều trị không tốt cũng dẫn đến suy thận.
Những người có bệnh lý nền thì mình cần phải điều trị những bệnh lý nền này thật tốt, quản lý thật tốt.
Một cái nhóm nguyên nhân nữa mà cũng có thể gây suy thận ở người cao tuổi đó là việc uống ít nước.
Ở người già thì cái cảm giác khát nó không được rõ ràng, nó không được tốt như là ở người trẻ tuổi.
Thế vì vậy nên là đôi khi là người ta uống quá ít nước.
Và một cái nhóm nguyên nhân nữa mà cũng rất phổ biến ở Việt Nam, đó là việc rất nhiều người già có đau khớp.
Hay là có những cái mệt mỏi thì người ta tự ra hiệu thuốc mua các cái thuốc giảm đau sử dụng kéo dài.
Hoặc là sử dụng những cái thuốc, các cái cây cỏ mà không rõ nguồn gốc, không rõ tác dụng như thế nào.
Thì cái nhóm này cũng có thể dẫn tới suy thận.
rất cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể trong chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay

Thông thường, điều trị suy thận bằng thuốc sẽ không đạt hiệu.
Quả tối đa ở người cao tuổi.
Phương pháp điều trị chủ yếu là kiểm soát triệu chứng, giảm biến chứng và làm chậm tiến triển của bệnh.
Khoa tiết niệu nam học và thận học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ đội ngũ các chuyên gia đầu ngành, nội khoa và ngoại khoa, giỏi chuyên môn, tận tâm.
Tại đây hiện được trang bị hệ thống máy móc hiện đại hàng đầu trong nước và khu vực.
Phòng mổ đạt tiêu chuẩn quốc tế cùng với khu nội trú và dịch vụ cao cấp 5 sao.
Khoa nổi bật với các dịch vụ thăm khám, tầm soát và điều trị tất cả các bệnh lý đường tiết niệu.
Các chuyên gia bác sĩ của khoa luôn tự tin làm chủ những kỹ thuật mới nhất.
Phát hiện sớm và điều trị hiệu quả các bệnh lý về thận và đường tiết niệu.
Giúp cho người bệnh rút ngắn thời gian nằm viện, hạn chế nguy cơ tái phát, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Chúng tôi hy vọng những thông tin được chia sẻ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Sẽ giúp cho quý vị có thêm nhiều kiến thức bổ ích.
Về cách chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.